Năm nay, Việt Nam và Ấn Độ tổ chức kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao và 10 năm đối tác chiến lược.
Đây là dấu mốc quan trọng đánh dấu một chặng đường phát triển và mở ra một giai đoạn mới.
Giai đoạn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trong bối cảnh đó, Hội thảo khoa học quốc tế về quan hệ Việt Nam Ấn Độ do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh vừa tổ chức.
Là một trong những hoạt động mở đầu cho chuỗi sự kiện kỷ niệm này.
Tại hội thảo, các chuyên gia đều đánh giá cao quan hệ lịch sử văn minh lâu đời giữa hai quốc gia.
Năm năm qua, quan hệ Việt Nam Ấn Độ đã trải qua một con đường dài.
Ngày càng được nâng cao về chất lượng và mở rộng không ngừng trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là mối quan hệ chính trị ngoại giao hết sức tốt đẹp, có độ tin cậy chính trị cao.
Tin tưởng, chia sẻ lẫn nhau trên hầu hết các vấn đề song phương cũng như đa phương.
Việt Nam Ấn Độ có mối quan hệ lâu dài, có lịch sử từ hàng ngàn năm.
Nhưng trong vòng 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự hợp tác giữa nhân dân hai nước ngày càng toàn diện và có chiều sâu hơn.
Trong 45 năm qua, số lượng các cuộc gặp lãnh đạo cấp cao song phương giữa hai nước ngày càng tăng.
Điều này đã đặt nền móng để các tập đoàn, công ty hai bên hợp tác với nhau chặt chẽ hơn.
Đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ thông tin, thương mại điện tử.
Tôi hy vọng mối quan hệ này sẽ không chỉ dừng lại ở đây.
Mà tiếp tục phát triển tốt đẹp, sâu rộng hơn trong tương lai.
Bên cạnh các trụ cột về chính trị ngoại giao, quốc phòng an ninh, hợp tác năng lượng.
Văn hóa giáo dục, khoa học công nghệ thì những thành tựu về kinh tế thương mại.
Cũng là một trụ cột chiến lược quan trọng trong quan hệ hai nước.
Ấn Độ hiện là một trong 10 đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Và Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Ấn Độ trong khối ASEAN.
Kim ngạch thương mại hai chiều tăng trung bình 16% trên năm và đạt hơn 5 tỷ usd vào năm 2015.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đều cho rằng.
Những con số này còn rất khiêm tốn, chưa xứng với tiềm năng hợp tác kinh tế của hai quốc gia. Có rất nhiều doanh nghiệp của Ấn Độ đầu tư vào nông nghiệp Việt Nam nhưng mà họ lại đứng tên vào nước khác. Cho nên hiện nay ta cũng chưa tính hết được họ. Hoặc là ở Việt Nam liệu các nhà khoa học, nhà đầu doanh nghiệp Việt Nam cũng nên đầu tư vào Ấn Độ các lĩnh vực hợp tác, rồi ta dùng công nghệ Ấn Độ xem có những cái gì có thể lợi thế ta đưa vào. Rồi ngay như công nghệ tin học, công nghệ về các cái công nghệ cao, Ấn Độ tôi nghĩ là họ Ấn Độ cũng đang.
Phát triển rồi hàng không, rồi vấn đề hợp tác về giao thông, về cơ sở tầng hiện nay cũng đang có rất nhiều. Phát biểu tại hội thảo, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh.
Trong bối cảnh mới, tầm nhìn mới, yêu cầu hai nước cần tăng cường chủ động.
Phát huy những nhân tố tương đồng, đánh giá đúng tiềm năng hợp tác trên từng lĩnh vực.
Tập trung tháo gỡ những rào cản do khách quan, chủ quan làm chậm tiến độ hợp tác.
Trên cơ sở đó xác định hướng ưu tiên thế mạnh của mỗi bên.
Trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Từ những đề xuất tại hội thảo sẽ góp phần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa.
Quan hệ hợp tác Việt Nam Ấn Độ vì sự phát triển phồn vinh của mỗi nước.
Và vì hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và thế giới.